Thưa quý vị, tại tỉnh Khánh Hòa liên quan đến vụ giết người đốt xác phi tang tại nghĩa trang Hòn Một, xã Cam Tân.
Sau một tuần khẩn trương điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được nghi can chính của vụ án.
Chiều ngày 15 tháng 12, thông tin về thi thể một phụ nữ chết cháy tại nghĩa trang Hòn Một, xã Cam Tân được người dân cấp báo đến cơ quan công an.
Có mặt tại hiện trường, tiến hành các biện pháp điều tra, lực lượng công an xác định đây là một vụ án giết người.
Nạn nhân là bà Lê Thị Thanh, 60 tuổi, trú thôn Phú Bình 1, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm.
Dù trong điều kiện mưa lớn kéo dài, dấu vết tại hiện trường không còn nhiều.
Song với quyết tâm cao nhất, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Cam Lâm đã khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra truy xét đối tượng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Phan Thành Tâm, 22 tuổi, trú thôn Phú Bình 1, xã Cam Tân.
Bước đầu đối tượng Tâm khai nhận, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 15 tháng 12, Tâm gặp bà Thanh rồi nảy sinh mâu thuẫn bột phát.
Tâm về nhà lấy dao quay lại. Khi thấy nạn nhân đang chăn bò, Tâm đã dùng dao sát hại, sau đó đưa xác nạn nhân vào sâu trong nghĩa trang rồi đi mua xăng về đốt phi tang.
Sau khi vụ án xảy ra thì tình hình trong dân rất là hoang mang.
Tuy nhiên thì đến nay thì lực lượng công an tỉnh và các công an địa phương để phối hợp và tìm ra thủ phạm.
Việc tìm ra thủ phạm này là nói chung là cũng ổn định được cái lòng dân, tạo cái niềm tin của nhân dân để và trong cái việc phá án.
Với quyết tâm cao nhất, chỉ sau chưa đầy một tuần, Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều tra làm rõ vụ án giết người với tính chất đặc biệt nghiêm trọng, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.